Bị kết án tù với tội danh là hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án.
Nguyễn Hoàng Khang chú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Do không có nghề nghiệp ổn định nên Khang thường đi làm thuê cho hàng xóm những công việc vặt.
Khoảng 13 h ngày 11 tháng 1 năm 2021, Khang được một người sống ở cùng địa phương thuê xúc cát.
Trong quá trình làm việc, Khang để ý thấy chủ nhà sống cùng cháu gái sinh năm 2015 nên đã nảy sinh ý định giao cấu.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, Khang đã vào nhà thực hiện hành vi hiếp dâm bé gái.
Sau khi trở về nhà, chủ nhà phát hiện và trình báo với cơ quan công an.
Ngày 25 tháng 8 năm 2022, Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Khang mức án 6 năm tù giam về tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án, Khang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau nhiều tháng lẩn trốn, vào ngày 13 tháng 1 năm 2023, Nguyễn Hoàng Khang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.